Thưa quý vị, từ trước đến nay, trẻ em là nhóm đối tượng luôn được quan tâm hàng đầu về vấn đề sức khỏe.
Vì vậy trong tình hình dịch bệnh hiện tại, nhóm trẻ F lại càng khiến cha mẹ lo lắng.
Bởi trẻ em chưa thể mô tả các triệu chứng bệnh như người lớn.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo các gia đình khi điều trị trẻ em F0.
Cần đặc biệt chú ý đến việc theo dõi chỉ số dưới đây.
Theo bác sĩ Vũ Thị Mai, khoa nhi, thời gian vừa qua trung bình mỗi ngày.
Khoa tiếp nhận 2 đến 3 bệnh nhi F mức độ từ trung bình trở lên.
Lứa tuổi nhập viện nhiều nhất là từ sơ sinh đến 5 tuổi, trong đó chiếm phần lớn là bệnh nhân sơ sinh.
Cụ thể, sau khi mắc COVID-19, bé NTA 54 tháng tuổi xuất hiện các triệu chứng như ho, thở khò khè.
Nên được đưa vào Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội để điều trị.
Qua thăm khám, các bác sĩ khoa nhi, Bệnh viện Thanh Nhàn xác định bệnh nhi bị viêm phổi.
Và được chỉ định điều trị theo phác đồ chữa viêm phổi do covid mười chín của Bộ Y tế.
Qua 10 ngày điều trị, sức khỏe của A đã dần ổn định trở lại.
Một trường hợp khác là bé gái 5 tháng tuổi PNAN nhập viện do sốt cao liên tục.
Kèm theo tiêu chảy cấp gây mất nước sau khi mắc covid mười chín.
Sau một tuần điều trị, bệnh nhi này đã qua thời gian nguy hiểm và ổn định sức khỏe.
Trên thực tế, các bé sơ sinh F được bố mẹ đưa vào viện sau khi phát hiện SPO2 dưới 95.
và có hiện tượng khò khè nhiều.
Bác sĩ Mai chia sẻ quan trọng hàng đầu là theo dõi chỉ số SPO2 mỗi ngày hai lần.
Khi trẻ có SPO2 cần phải đưa đi khám ngay, vì trẻ em chưa thể mô tả các triệu chứng bệnh như người lớn.
Do đó, bác sĩ Mai khuyến cáo các gia đình khi điều trị trẻ em F0.
Cần đặc biệt chú ý đến việc theo dõi chỉ số SPO2.
Bên cạnh chỉ số SPO2, theo bác sĩ Mai, khi trẻ F0 xuất hiện những triệu chứng như ly bì, bỏ bú.
Sốt cao liên tục, mệt mỏi, các vị phụ huynh tuyệt đối không được.
Chủ quan mà cần đưa trẻ đến cơ sở y tế.
Tại đây các bác sĩ sẽ khám để phân tầng cho các bé.
Tùy theo tình trạng bệnh mà bệnh nhi có thể tiếp tục về điều trị nhà hoặc là cho nhập viện.
Trong đó co giật do sốt cao là tình trạng mà các bậc phụ huynh rất lo ngại khi chăm trẻ F0.
Với trường hợp trẻ sốt cao bị co giật tại nhà, bác sĩ Mai khuyến cáo bố mẹ cần bình tĩnh và xử trí.
Bằng cách cởi bớt quần áo để trẻ thông thoáng, cho trẻ nằm nghiêng và dùng thuốc hạ sốt đặt hậu môn.
Liều lượng của thuốc dựa theo cân nặng của trẻ.
Sau đó bố mẹ cần kịp thời đưa trẻ đến bệnh viện để các bác sĩ xử trí.
Chăm sóc sức khỏe trẻ em là vấn đề không hề đơn giản.
Trước tình hình dịch bệnh hiện tại, bố mẹ cần luôn chủ động quan sát.
Lưu ý các biểu hiện bất thường của con và đặc biệt là chỉ số SPO2 thời điểm này.
Nếu trẻ có các biểu hiện đặc biệt, bố mẹ cần hỏi ý kiến tư vấn bác sĩ hoặc đưa con đi khám ngay khi cần thiết.
Trong tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát khá ổn định.
Trước thông tin về liều tiêm bổ sung 0,25 ml vaccine Moderna được Bộ Y tế đưa ra vào hôm qua ngày 31 tháng 3.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo trẻ nên tiêm vaccine sau 3 tháng khỏi Covid.
Dự kiến kế hoạch tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ triển khai vào đầu tháng 4.
Chiều ngày 31 tháng 3 tại hội nghị trực tuyến về tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Giáo sư Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Nên tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sau khi khỏi bệnh khoảng 3 tháng.
Phó giáo sư Dương Thị Hồng, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng, Phó Viện trưởng Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Cho biết cả nước có hơn 11,8 triệu trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng đợt này.
Trẻ em ở nhóm tuổi lớn từ 11 tuổi, tức là học lớp 6 sẽ tiêm trước, sau đó hạ thấp dần.
Các địa phương triển khai cuốn chiếu theo trường, địa bàn, căn cứ vào tình hình và số lượng vaccine được cung ứng.
Australia tài trợ, gồm 4,7 triệu liều vaccine Pfizer và 9 triệu liều vaccine Moderna.
Trẻ sẽ tiêm hai mũi vaccine cùng loại, không tiêm trộn là Pfizer, trẻ 5 đến 11 tuổi và Moderna, trẻ 6 đến 11 tuổi.
Gồm một liệu trình là hai mũi tiêm cách nhau 4 tuần.
Các phản ứng bất lợi được báo cáo nhiều nhất ở trẻ em sau liệu trình tiêm cơ bản gồm có đau tại vị trí tiêm.
Mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, ớn lạnh, buồn nôn, nôn mửa, sưng, đau ở nách, sốt, ban đỏ tại vị trí tiêm.
Sưng tại vị trí tiêm, đau khớp. Tỷ lệ gặp phản ứng này là 1 phần 10.
Các triệu chứng như tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm, phát ban tại vị trí tiêm.
Phản ứng muộn tại vị trí tiêm ít gặp hơn, tỷ lệ 1 trên 100 đến dưới 1 trên 10.
Phản ứng viêm cơ tim ngoài màng tim rất hiếm gặp, tỷ lệ 1 trên 10.000.
Sau khi tiêm chủng, trẻ cần được theo dõi tại điểm tiêm 30 phút và tiếp tục theo dõi trong vòng 28 ngày sau tiêm.
Dự kiến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ sẽ diễn ra vào đầu tháng 4.
Đây là một trong những tin vui với các bậc phụ huynh an tâm phần nào về vấn đề sức khỏe trước khi quay trở lại trường học.
Tuy nhiên, sau khi tiêm, người chăm sóc phải theo dõi sát 24 trên 24 trong vòng 3 ngày đầu.
Vì trẻ có thể gặp phản ứng bất lợi vào ban đêm.
Cha mẹ cũng cần tránh để trẻ vận động mạnh, luôn chuẩn bị sẵn để tránh tai biến nặng có thể xảy ra.
Ra quý vị nhé.
Cũng tại hội nghị trực tuyến về tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi diễn ra vào chiều 31 tháng 3.
Bên cạnh các ý kiến về việc trẻ nên tiêm vaccine sau 3 tháng khỏi Covid.
Theo Hội đồng tư vấn vaccine, với trẻ từng mắc COVID-19 trường hợp đặc biệt.
Cần hoãn tiêm trong thời gian 3 tháng kể từ ngày khởi phát bệnh.
Chia sẻ tại hội nghị tập huấn tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Kiến Ngãi, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Vaccine chống chỉ định với các trẻ có tiền sử phản vệ với vaccine phòng covid.
lần đầu tiên
Lần trước hoặc các thành phần của vaccine.
Đối tượng cần hoãn tiêm là trẻ đang có bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển.
Hoặc các vấn đề khác phải trì hoãn.
Cụ thể trẻ có bệnh mạn tính hoặc các bệnh cấp tính tiến triển như đang sốt.
Đang có tình trạng nhiễm trùng.
Trong đợt điều trị của bệnh mạn tính như đang hóa trị ung thư thì cần trì hoãn.
Cho đến khi kết thúc tình trạng bệnh cấp tính hoặc kết thúc đợt điều trị của bệnh mãn tính.
Bên cạnh đó, theo tiến sĩ Ngãi, Hội đồng tư vấn vaccine của Bộ Y tế đã đồng thuận.
Và đưa ra khuyến cáo với trẻ từng mắc covid mười chín cần trì hoãn tiêm trong thời gian 3 tháng.
Kể từ ngày khởi phát bệnh.
Tuy nhiên, tùy từng tình huống cụ thể, các đơn vị tiêm có thể xem xét hoàn cảnh từng cá nhân.
So sánh giữa lợi ích của việc tiêm và không tiêm để quyết định trẻ có cần tiêm sớm hơn.
Thời gian trên không?
Việc này phải được sự đồng thuận của cha mẹ, người chăm sóc.
Hội đồng tư vấn cũng khuyến cáo với trẻ bị hội chứng.
MISC cần trì hoãn đến khi trẻ hồi phục hoàn toàn tình trạng bệnh lý này.
Trẻ phải được thăm khám, theo dõi tại cơ sở khám chữa bệnh để chắc chắn không còn biểu hiện lâm sàng.
Các cơ quan đều hồi phục hoàn toàn mới có thể tiêm vaccine.
Các trường hợp cần cẩn trọng tiêm là nhóm trẻ có dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Có rối loạn về chi giác, hành vi tự kỷ, tăng động giảm chú ý.
Những trẻ phải khám sàng lọc, tiêm tại cơ sở y tế từ tuyến huyện trở lên là nhóm mắc bệnh bẩm sinh mạng tính.
Khám sàng lọc thấy tim phổi bất thường hoặc khi khai báo tiền sử.
Thấy trẻ có tiền sử phản vệ độ 3 với bất kỳ dị nguyên nào, thức ăn, thuốc, trẻ bị hội chứng MIS-C.
Hiện có hai loại vaccine đã được Bộ Y tế đồng ý đưa vào tiêm là vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và Moderna cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy cha mẹ cần lưu ý.
Không phải trường hợp trẻ nào trong độ tuổi 5 đến 11 tuổi cũng được tham gia vào đợt tiêm đầu tháng 4 này như kế hoạch.
Các trường hợp trẻ có cơ địa bệnh mãn tính, cấp tính, dị ứng cần đặc biệt chú ý trước vấn đề tiêm vaccine.
Mọi thông tin hướng dẫn tiêm cho nhóm trẻ em này sẽ được chúng tôi cập nhật ngay khi có thông tin chính thức từ Bộ Y tế.
Quý vị hãy cùng chú ý đón xem nhé.